Cụ ông 82 tuổi trồng trộm gần 1.000 cây thuốc phiện.
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, sáng 17 tháng 3, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Cơ quan công an đang điều tra làm rõ vụ người phụ nữ tử vong bất thường dưới mương nước.
Được biết tại hiện trường xe máy dựng cách nạn nhân khoảng 50 mét.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút.
Ngày 16 tháng 3, khi người chồng không thấy vợ mình là chị Lê Thị P, sinh năm 1976.
chú thôn 5 xã Vân Sơn trở về nhà nên gọi điện nhiều lần và không thể liên lạc.
Người thân đã tổ chức tìm kiếm xung quanh khu vực nhà nhưng cũng không thấy.
Đến 21 giờ cùng ngày, người dân tìm kiếm thì phát hiện chị P dưới mương thoát nước.
Nước sâu khoảng 40 50 cm, bên cạnh tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng.
Xe máy của nạn nhân được phát hiện cách nạn nhân 50 mét, dựng trên tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng.
nhận được tin báo lực lượng công an đã tìm kiếm nạn nhân
Mặt tại hiện trường phong tỏa hiện trường, khám nghiệm để điều tra làm rõ vụ việc.
Được biết nạn nhân được tìm thấy cách nhà khoảng 800 mét.
Điện thoại nạn nhân sử dụng vẫn còn đổ chuông nhưng không có người nghe máy.
Những ngày qua, vụ ba thanh niên rủ nhau cướp 1 tỷ đồng ở Vĩnh Phúc đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Được biết, ba đối tượng sống tại ba tỉnh đều tham gia một hội nhóm tiêu cực trên mạng xã hội.
Nên đã cùng nhau lên kế hoạch gây án.
Chiều ngày 8 tháng 3, chị Phan Thị Tê sinh năm 1990.
Trú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, đến ngân hàng rút 1 tỷ đồng tiền mặt.
Tuy nhiên trên đường đi ô tô về, chị T dừng lại ở đường Mê Linh, phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bất ngờ bị hai đối tượng nam giới đi xe máy nhãn hiệu Honda Vision áp sát giật túi ni lông bên trong có 1 tỷ đồng.
Chị vừa rút tại ngân hàng.
Ngay sau đó, vụ việc nhanh chóng được cấp báo đến cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng xác định ba đối tượng liên quan đến vụ cướp số tiền nói trên gồm.
Nguyễn Hoài Nam sinh năm 1999, trú tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Dương Đức Luân sinh năm 2000, trú tại thôn Như Lăng, xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1992, trú tại thôn Bắc Thắng, xã Liên Hòa, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Liên quan đến đối tượng Nguyễn Văn Hùng, trú tại Hải Dương, đại diện xã Liên Hòa cho biết.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc và công an tỉnh Hải Dương phối hợp bắt giữ Nguyễn Văn Hùng.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Theo lãnh đạo địa phương, nơi đối tượng Hùng sinh sống, Nguyễn Văn Hùng ở cùng mẹ và gia đình có hai mẹ con.
Bản thân Hùng không có việc làm ổn định, thường xuyên vắng mặt tại địa phương và chưa lập gia đình.
Đáng chú ý, đối tượng này từng có 4 tiền án liên quan đến trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm việc lều toàn quốc.
Sau đó các đối tượng nhắn tin riêng hẹn gặp gỡ để bàn bạc.
Thống nhất việc cướp giật tài sản của những người rút tiền tại các ngân hàng ở địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên quan vụ lái xe bán tải chạy trốn cảnh sát gây tai nạn liên hoàn ở Hà Nội.
Theo dõi diễn biến sự việc, nhiều người không khỏi thắc mắc là người dân có được truy đuổi, đập kính khống chế bắt tài xế hay không.
Để đi tìm câu trả lời, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến luật sư ngay sau đây.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đang tạm giữ hình sự Lê Tiến Dũng, sinh năm 1987, trú tại huyện Ý Yên, Nam Định để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 3, Lê Tiến Dũng lái xe bán tải chạy trốn cảnh sát, tông vào nhiều phương tiện ở Hà Nội.
Khi dừng được xe của Dũng trên đường vành đai 3 trên cao, nhiều người dân bức xúc dùng mũ bảo hiểm, vật cứng đập vỡ cửa kính xe để khống chế tài xế và đưa ra ngoài.
Nói về vấn đề pháp lý liên quan tình huống trên, luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa Hà Nội cho biết.
Với những hình ảnh trong clip và thông tin, kết quả xác minh bước đầu của cơ quan chức năng thì hành vi của người lái xe bán tải là vi phạm pháp luật.
Điều đáng chú ý là kết quả xét nghiệm lái xe này dương tính với ma túy.
Việc người dân chặn bắt lái xe trên là cần thiết để ngăn chặn hậu quả tai nạn giao thông có thể xảy ra, bảo vệ tính mạng, sức khỏe, tài sản của những người tham gia giao thông.
Trường hợp không ngăn chặn kịp thời thì tính mạng, sức khỏe, tài sản của những người tham gia giao thông trong khu vực đó có thể bị xâm phạm bởi hành vi mất kiểm soát của Lê Tiến Dũng.
Còn theo luật sư Phan A Thương, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Tâm Anh Hà Nội, những người dân tham gia bắt lái xe ô tô nêu trên cần được hoan nghênh.
Chính họ đã dũng cảm ngăn chặn hành vi phạm tội của tài xế Dũng.
Tài xế này không những vi phạm giao thông mà còn sử dụng ma túy.
Những người vây bắt lái xe Dũng nhằm mục đích ngăn ngừa tội phạm, tránh gây nguy hiểm cho nhiều người, bởi vì tham gia giao thông mà sử dụng ma túy là cực kỳ nguy hiểm.
Thực tế đã cho thấy nhiều vụ tai nạn giao thông thảm khốc là do tài xế sử dụng rượu bia ma túy.
Hai luật sư có cùng quan điểm rằng người dân đập kính xe bán tải, lôi tài xế ra ngoài để cơ quan chức năng bắt giữ là trường hợp bắt người phạm tội quả tang ở tình thế cấp thiết nên không vi phạm pháp luật.
Pháp luật cho phép công dân được quyền bắt giữ những đối tượng như Lê Tiến Dũng, vì nếu không bắt giữ kịp thời, đối tượng có thể gây ra thiệt hại hoặc thương tích cho người khác.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Tối ngày 16 tháng 3, tại Điện Biên vừa ghi nhận vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra ở một homestay nổi tiếng trên địa bàn.
Theo đó, toàn bộ ngôi nhà hai tầng lợp lá và có kiến trúc chủ yếu bằng tre nứa đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Địa điểm xảy ra vụ cháy homestay thuộc bản Ló, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, cách trung tâm thành phố Điện Biên khoảng hơn 3 km.
Đây là homestay Mường Then, một trong những homestay đẹp và có quy mô tại tỉnh Điện Biên, luôn thu hút nhiều đoàn khách đến ăn nghỉ và trải nghiệm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thanh Luông, huyện Điện Biên cho biết, vụ cháy xảy ra vào khoảng 19 h ngày 16 tháng 3, may mắn đã không gây thiệt hại về người.
Sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã đã huy động lực lượng tại chỗ, khẩn trương triển khai chữa cháy.
Tuy nhiên do mái nhà lợp lá và phần lớn chất liệu ngôi nhà làm bằng tre nứa nên việc chữa cháy rất khó khăn.
Chỉ đến khi có lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, vụ cháy đã thiêu dụi toàn bộ phần mái.
Lớn tường và vách ngăn của căn nhà 2 tầng. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ cháy. Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 17 tháng 3, Công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vừa làm rõ hành vi trồng cây thuốc phiện của cụ ông 82.
Tuổi. Trước đó, Công an phường Hàm Rồng, Công an thị xã Sapa phát hiện trên địa bàn có một vườn cây được quây kín bằng bạt đen, xung quanh có vườn rau cải.
Tại đây có nhiều biểu hiện trồng cây thuốc viện.
Hoặc còn gọi là cây hoa anh túc.
Đến khoảng 17 h 30 phút ngày 14 tháng 3, Công an phường Hàm Rồng kiểm tra mảnh vườn này thì phát hiện ông Má A Páo, 82.
Tuổi, trú tại phường Hàm Rồng, thị xã Sapa, đang ở trên mảnh vườn trồng các cây thực vật có thân lá quả màu xanh, hoa màu tím.
Ông Má A Páo trình bày đây là các cây thuốc viện do ông Páo trồng từ khoảng tháng 9 năm 2023.
Tổ công tác tiến hành mời người chứng kiến, lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với ông Má A Páo về hành vi trồng cây thuốc viện.
Công an phường Hàm Rồng tiến hành nhổ, kiểm đếm số cây nghi là cây thuốc viện nói trên, gồm 753 cây đủ cả rễ thân lá, có cây đã ra hoa quả, có cây chưa ra hoa.
Sau khi kiểm đếm, Công an phường Hàm Rồng tiến hành thu giữ số cây thuốc phiện kể trên, đồng thời phối hợp bàn giao cho đội điều tra tổng hợp Công an thị xã Sapa để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 21 h 24 phút tối ngày 16 tháng 3, tàu SE1 xuất phát từ lúc 20 h 55 phút từ ga Hà Nội.
Đến km 6 500 thuộc khu gian Giáp Bát, Văn Điển, Hà Nội thì bất ngờ tông vào một người đàn ông.
Đáng chú ý, trước thời điểm xảy ra va chạm, mặc dù lái tàu đã bấm còi và phanh, nhưng do khoảng cách quá gần, cộng với việc phải kéo theo nhiều toa tàu trọng lượng hàng trăm tấn nên tàu không thể phanh kịp, dẫn đến tai nạn đáng tiếc với người đàn ông trên.
Sau khi tông trúng người, tổ tàu đã tổ chức sơ cứu cho nạn nhân. Hiện danh tính cũng như tình trạng của người bị tàu hỏa tông trúng tối ngày 16 tháng 3 vẫn đang được công an quận Hoàng Mai xác minh làm rõ.
Trước tình trạng gia tăng các vụ tai nạn giao thông đường sắt trong thời gian qua, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố có đường sắt đi qua đề nghị triển khai các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt, góp phần phòng ngừa hạn chế tai nạn giao thông đường sắt.

trước tình trạng gia tăng các vụ tai nạn giao thông đường sát trong thời gian qua bộ giao thông vận tài đã có công văn giao thông đường sát trong thời gian qua bộ giao thông vận tài đã có công văn giao thông đường sát

trước tình trạng gia tăng các vụ tai nạn giao thông đường sát trong thời gian qua bộ giao thông vận tài đã có công văn giao thông đường sát trong thời gian qua bộ giao thông vận tài đã có công văn giao thông đường sát

trước tình trạng gia tăng các vụ tai nạn giao thông đường sát trong thời gian qua bộ giao thông vận tài đã có công văn giao thông đường sát